Các nguồn tin y tế và tình nguyện viên tại Sudan cho biết có ít nhất 40 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương trong một cuộc không kích nhằm vào một khu chợ ở phía nam thủ đô Khartoum vào ngày 10 tháng 9.
Đây là vụ việc gây thương vong dân thường nhiều nhất kể từ khi bùng phát xung đột vào hồi tháng 4 năm nay giữa quân đội Sudan và nhóm bán quân sự lực lượng hỗ trợ nhanh RSF.
Một nguồn tin địa phương cho biết số người thiệt mạng có thể còn tăng do nhiều trường hợp thương vong vẫn tiếp tục được đưa vào bệnh viện gần đó.
Theo một báo cáo, đã có gần 7.500 người thiệt mạng tại Sudan kể từ khi bùng phát xung đột giữa quân đội và RSF vào ngày 15 tháng 4 vừa qua.
Số người thiệt mạng thực tế có thể còn cao hơn do có nhiều nạn nhân không được đưa đến bệnh viện.
Trong khi đó, một báo cáo của Liên Hợp Quốc cho thấy hơn 5 triệu người tại Sudan đã phải.
Rời bỏ nhà cửa do xung đột, trong đó 1 triệu người vượt biên giới sang các nước láng giềng lánh nạn.
Trong những ngày đầu xảy ra xung đột, thì các thỏa thuận ngừng bắn do Mỹ và Ả Rập Xê Út làm trung gian đã bị vi phạm trước khi hai bên hòa giải.
Hoãn các cuộc đàm phán vào tháng 6.